Thưa quý vị và các bạn, 2 năm trở lại đây, tinh thần khởi nghiệp đang lan tỏa mạnh mẽ trong cộng đồng.
Trên tinh thần đó, tỉnh Tuyên Quang đã có định hướng và sự chỉ đạo quyết liệt nhằm thúc đẩy tinh thần khởi nghiệp.
Thông qua nhiều giải pháp, tạo động lực để phát huy, nhân rộng tinh thần khởi nghiệp và khởi động tiềm năng phát triển cộng đồng doanh nghiệp khởi nghiệp.
Chương trình hỗ trợ phụ nữ khởi nghiệp giai đoạn 2017-2025 của Hội Phụ nữ tỉnh Tuyên Quang đã được Hội Liên hiệp Phụ nữ từ tỉnh tới cơ sở hưởng ứng.
Khơi dậy tinh thần tiềm năng, sức sáng tạo của phụ nữ tham gia khởi nghiệp.
Xuất hiện ngày càng nhiều doanh nghiệp, cơ sở sản xuất kinh doanh, mô hình kinh tế do phụ nữ làm chủ đạt hiệu quả kinh tế cao.
Trong chuyên mục Trang địa phương của Truyền hình Nhân dân hôm nay, mời quý vị và các bạn theo dõi phóng sự Phụ nữ Tuyên Quang với phong trào khởi nghiệp.
Phóng sự do Đài Phát thanh và Truyền hình tỉnh Tuyên Quang thực hiện.
Tháng 6 năm 2017, Thủ tướng Chính phủ đã phê duyệt đề án hỗ trợ phụ nữ khởi nghiệp giai đoạn
Mục tiêu nhằm nâng cao nhận thức của phụ nữ về chủ trương chính sách pháp luật của Đảng, Nhà nước về khởi nghiệp.
Thúc đẩy hiện thực hóa các ý tưởng kinh doanh, góp phần thực hiện mục tiêu quốc gia về phát triển doanh nghiệp và chiến lược quốc gia về bình đẳng giới.
Tại Tuyên Quang, đề án này đã được các cấp chính quyền, ban ngành địa phương phối hợp thực hiện.
Hội Liên hiệp Phụ nữ từ tỉnh tới cơ sở đã tổ chức gắn kết việc triển khai thực hiện đề án với thực hiện các nghị quyết.
Đề án, dự án của tỉnh về phát triển kinh tế xã hội, xây dựng nông thôn mới và giảm nghèo bền vững.
Hỗ trợ phụ nữ đổi mới sáng tạo, phát triển kinh doanh và khởi nghiệp.
Sau một năm triển khai, phong trào phụ nữ khởi nghiệp đã có nhiều bước phát triển, khơi dậy tinh thần, tiềm năng, sức sáng tạo của phụ nữ tham gia khởi nghiệp.
Xuất hiện ngày càng nhiều doanh nghiệp, cơ sở sản xuất kinh doanh, mô hình kinh tế do phụ nữ làm chủ.
Đạt hiệu quả kinh tế cao.
Thương hiệu vịt bầu Minh Hương hơn 3 năm qua đã được nhiều người tiêu dùng biết đến bởi chất lượng.
Vịt thơm, ngon, đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm, được thị trường trong và ngoài tỉnh ưa chuộng.
Nhưng số lượng còn khan hiếm.
Chưa đáp ứng đủ nhu cầu.
Nắm bắt được điều đó, chị Nông Thị Lịch, dân tộc Tày ở thôn Nam Ninh, xã Bình Sa, huyện Hàm Yên đã suy nghĩ làm thế nào để chăn nuôi vịt với số lượng lớn, cung cấp ra thị trường.
Vào đầu năm 2018, chị Lịch đã mạnh dạn thành lập Hợp tác xã Vịt Bầu Minh Hương.
Tập hợp được 13 hộ chăn nuôi vịt tham gia, sản xuất liên kết theo chuỗi giá trị, gắn sản xuất với tiêu thụ sản phẩm.
Để giải quyết khó khăn về khâu con giống, bản thân chị Lịch đã đầu tư nuôi vịt đẻ trứng, lò ấp để cung cấp con giống cho các hội viên trong hợp tác xã.
Cùng với đó, chị cũng tìm tòi, học hỏi kinh nghiệm ở nhiều nơi về kỹ thuật, cách chăn nuôi vịt để chia sẻ với các hộ chăn nuôi.
Bước đầu giúp các hội viên trong hợp tác xã có việc làm, tăng thu nhập.
Hợp tác xã Vịt Bầu Minh Hường được thành lập với giám đốc là.
Một hội viên phụ nữ. Với mô hình này thì các xã viên hợp tác xã đều được trang bị kiến thức chăn nuôi đối với vịt bầu và thực hiện cái việc cung ứng bao tiêu sản phẩm, giới thiệu sản phẩm ra thị trường trong và ngoài tỉnh.
Hiện tại, Hợp tác xã Vịt Bầu Minh Hương do chị Lịch làm giám đốc có 3 cơ sở kinh doanh, thực hiện các hoạt động cung cấp con giống, thức ăn chăn nuôi.
Mua bán vịt thịt thương phẩm.
Với mong muốn tiếp tục phát triển thương hiệu vịt bầu Minh Hương, tạo ra những sản phẩm hàng hóa có chất lượng.
Chilic đang tiếp tục đầu tư cơ sở vật chất để xây dựng khu giết mổ, đóng gói và bảo quản sản phẩm vịt nhằm đáp ứng nhiều hơn nhu cầu của người tiêu dùng.
Mở rộng phát triển chăn nuôi. Với lại.
Mở một cái xưởng sản xuất chế biến vịt thương phẩm để cung cấp ra.
Thị trường nó được dễ hơn và cái khó khăn lớn nhất của chúng tôi bây giờ là vốn.
Nếu được đáp ứng nguồn vốn thì chúng tôi sẽ phát triển thuận tiện hơn và sẽ mở rộng được thị trường hơn.
Dám nghĩ, dám làm, biết tận dụng, khai thác tiềm năng thế mạnh của địa phương.
Không ngừng học hỏi, làm chủ khoa học kỹ thuật, mạnh dạn thay đổi cơ cấu cây trồng vật nuôi.
Bên cạnh những tấm gương điển hình như chị Lịch.
Rất nhiều phụ nữ trên địa bàn tỉnh.
Đã và đang thành công với mô hình kinh tế do mình làm chủ.
Là người dân tộc Nùng ở một xã vùng sâu vùng xa của huyện Chiêm Hóa.
Chị Lý Thị Trinh, thôn Trung Vượng 2, xã Trung Hòa, huyện Chiêm Hóa.
Đang bước đầu có thu nhập trên 200 triệu đồng một năm từ mô hình cây ăn quả tổng hợp.
Với diện tích đất đồi hơn 2 hectare, thay vì trồng mía như trước đây.
Chị Trinh đã mạnh dạn chuyển đổi sang trồng na, cam, bưởi, táo.
Nhớ những ngày đầu chuyển đổi cách đây gần 4 năm.
Ban đầu từ việc trồng hơn 110 gốc táo, sau 2 năm có quả cho thu nhập.
Chị lại tiếp tục đầu tư cây giống, trồng thêm các loại cây khác.
Mùa nào quả ấy, lấy ngắn nuôi dài, với hơn 110 gốc táo và 400 gốc na đã cho thu hoạch.
Chị Trinh có vốn quay vòng để chăm sóc 800 gốc cam các loại và gần 100 gốc bưởi.
Nhờ chịu khó học hỏi, áp dụng khoa học kỹ thuật vào khâu trồng, chăm sóc.
Các loại cây đều phát triển tốt và bắt đầu cho thu hoạch rộ vào năm nay.
Hứa hẹn sẽ mang lại nguồn thu nhập lớn cho gia đình.
Sắp tới thì ý định thì cũng cứ tiếp tục học hỏi rồi.
Thì cách chăm sóc rồi phân bón để mình giảm thiểu cái chi phí cho nó hợp lý.
Vừa hợp lý lại vừa dễ làm lại.
Nâng cao cái cây trồng của mình lên.
Không chỉ là những người phụ nữ nuôi con đảm dạy con ngoan.
Trong những năm qua, nhiều chị em phụ nữ ở Tuyên Quang đã phát huy vai trò thế mạnh của mình.
Trong phát triển kinh tế, nâng cao thu nhập và đóng góp cho xã hội.
Họ đã ước mơ và không ngừng học hỏi, phấn đấu, vượt qua khó khăn để thực hiện ước mơ của mình.
Cùng với sự hỗ trợ của các cấp hội phụ nữ.
Nhiều chị em đã mạnh dạn thay đổi tư duy, vươn lên làm kinh tế.
Điều này thể hiện rõ nét qua phong trào phụ nữ làm kinh tế giỏi.
Được duy trì và phát triển ở hầu hết các xã phường thị trấn với nhiều mô hình hoạt động hiệu quả.
Hàng năm đạt thu nhập gần 600 triệu đồng từ mô hình kinh tế tổng hợp chăn nuôi lợn, cá, trồng chè.
Chị Nguyễn Thị Thu ở thôn Liên Minh 2, xã Nhữ Hán, huyện Yên Sơn.
Là một trong những hội viên phụ nữ tiêu biểu trong phát triển kinh tế.
Tận dụng lợi thế của gia đình với diện tích đất rộng.
Chị Thu đã đầu tư hệ thống chuồng trại chăn nuôi lợn theo mô hình khép kín.
Hiện nay gia đình chị có 16 con lợn nái và hơn 100 con lợn bột.
Cùng với đó là 3 ao nuôi cá với diện tích hơn 6.000 m2.
Nuôi cá giống và nuôi cá thịt gồm cá chép, trôi, mè cung cấp cho thị trường trong và ngoài huyện.
Để thành công được như hôm nay, chị Thu chia sẻ.
Là một người phụ nữ, ngoài đảm nhiệm việc nuôi dạy con cái.
Công việc đòi hỏi chị phải luôn nỗ lực.
Cố gắng sắp xếp thời gian sao cho khoa học.
Bên cạnh đó, phải không ngừng tự học hỏi qua nhiều kênh khác nhau.
Để có kiến thức chăm sóc cây trồng vật nuôi theo đúng quy trình, kỹ thuật.
Vì vậy nhiều năm qua, các cây con vật nuôi của gia đình chị.
Chưa bao giờ bị dịch bệnh, đạt hiệu quả kinh tế cao. Khi vợ chồng tôi.
Bàn bạc và để chăn nuôi thêm và cũng phát triển để đẩy mạnh cái kinh tế gia đình để cho nó tốt hơn. Thì tôi cũng mạnh dạn để mới đầu tôi cũng vay vốn tôi làm, sau đó thì tôi cũng phát triển nhân dần lên từ 20 con cho đến 50 con, xong tới hàng trăm hơn trăm con. Bên cạnh những tấm gương điển hình trong phong trào khởi nghiệp, phát triển kinh tế.
Với sự hỗ trợ của Hội Phụ nữ các cấp.
Các mô hình hợp tác xã, tổ hợp tác, tổ liên kết.
Cũng mang lại hiệu quả giúp chị em phụ nữ.
Đặc biệt là phụ nữ có hoàn cảnh khó khăn.
Có cơ hội vươn lên phát triển kinh tế, tăng thu nhập.
Không chỉ được hỗ trợ về cây con giống, tập huấn khoa học kỹ thuật.
Nhiều chị em còn được tạo điều kiện thuận lợi.
Vay vốn từ ngân hàng chính sách, ngân hàng nông nghiệp.
Và Quỹ hỗ trợ phụ nữ phát triển tỉnh Tuyên Quang.
Để đầu tư phát triển kinh tế gia đình.
Tham gia tổ liên kết trồng cây ăn quả phường Tân Hà.
Thành phố Tuyên Quang, cùng với hơn 50 hội viên khác.
Chị Hà Thị Nguyên ở tổ 1 phường Tân Hà.
Được hưởng lợi rất nhiều để phát triển mô hình cây ăn quả của gia đình.
Được đi tham quan, học hỏi kỹ thuật trồng, chăm sóc cây.
Chị Nguyên cũng được vay vốn hỗ trợ 100 triệu đồng.
Từ quỹ hỗ trợ phụ nữ phát triển để đầu tư phân bón, chăm sóc cây trồng. Khi chúng tôi được tham gia cái tổ liên kết trồng cây thuộc hội phụ nữ của tổ 1 phường Tân Hà, được vay vốn hỗ trợ, chúng tôi cũng được đi tham quan các mô hình, cũng được nghe tập huấn kỹ thuật về chúng tôi về chúng.
Cũng áp dụng vào vườn cây trồng cây bưởi, cây ổi thì cũng thấy nó có mình cũng hiệu quả và cũng tăng thu nhập cho gia đình.
Xác định việc thực hiện đề án hỗ trợ phụ nữ khởi nghiệp phát triển kinh tế.
Là nhiệm vụ trọng tâm, thường xuyên, lâu dài.
Để vừa thúc đẩy phát triển kinh tế của địa phương.
Vừa nâng cao bình đẳng giới trong lĩnh vực kinh tế.
Tạo tiền đề cho xây dựng gia đình hạnh phúc, bền vững.
Thời gian qua, các cấp hội phụ nữ trong tỉnh đã tập trung tuyên truyền.
Để nâng cao nhận thức.
Tạo bước chuyển mạnh mẽ trong lối nghĩ, cách làm.
Áp dụng các tiến bộ khoa học kỹ thuật và sản xuất kinh doanh.
Hỗ trợ chị em phụ nữ tiếp cận thị trường, sản xuất hàng hóa.
Góp phần chuyển dịch cơ cấu kinh tế ở địa phương.
Tập huấn nâng cao kiến thức, kinh nghiệm về cách thức sản xuất kinh doanh.
Và kỹ năng điều hành cho hội viên phụ nữ trong ban quản lý.
Hợp tác xã, tổ hợp tác và các cán bộ hội các cấp.
Giới thiệu phụ nữ khởi nghiệp, nữ doanh nhân tiêu biểu.
Để tham gia chuyên trang Sản phẩm hồng cho báo Phụ nữ Việt Nam điện tử.
Xây dựng mô hình phụ nữ làm kinh tế giỏi.
Tham gia diễn đàn tập huấn kỹ năng lãnh đạo.
Và phát triển doanh nghiệp cho phụ nữ lãnh đạo doanh nghiệp.
Do Trung ương Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam tổ chức.
Phối hợp thành lập các hợp tác xã, tổ hợp tác do nữ quản lý.
Hướng dẫn hội viên xây dựng ý tưởng, kế hoạch khởi sự kinh doanh.
Năm 2018 đã phát triển mới trên
Mô hình cho thu nhập từ 80 triệu đồng một năm trở lên.
Phối hợp liên kết đào tạo nghề, giới thiệu đào tạo nghề cho hơn 2.000 chị em.
Tư vấn giới thiệu việc làm cho hơn 1.000 phụ nữ.
Tiếp tục thực hiện đề án này trong thời gian tới.
Hội Liên hiệp Phụ nữ sẽ tích cực thực hiện đồng bộ nhiều giải pháp.
Trong đó tập trung thực hiện đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Đề án đến cán bộ, hội viên phụ nữ.
Tiếp tục đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Đề án đến cán bộ hội viên phụ nữ.
Nhằm cung cấp các thông tin vận động phụ nữ.
Nâng cao nhận thức về chủ trương của Đảng.
Chính sách pháp luật của nhà nước về khởi nghiệp, phát triển kinh doanh.
Vai trò của phụ nữ đối với sự phát triển kinh tế xã hội.
Rồi khuyến khích phụ nữ tích cực tham gia thiết kế các cái ý tưởng.
Kế hoạch khởi nghiệp hoặc khởi sự kinh doanh.
Hai đó là tăng cường phối hợp với các cơ quan chuyên môn.
Tổ chức tập huấn, hướng dẫn, nâng cao năng lực cho cán bộ.
Hội các cấp và doanh nghiệp, hợp tác xã, tổ hợp tác do nữ.
Quản lý về kiến thức, kỹ năng kinh doanh.
Quản lý điều hành doanh nghiệp và hợp tác xã, tổ hợp tác.
Thứ ba đó là ký thỏa thuận hợp tác với Ngân hàng Thương mại Cổ phần Bưu điện Liên Việt.
Chi nhánh tỉnh Tuyên Quang để tạo điều kiện cho các hội viên.
Được tiếp cận với cái nguồn vốn, đồng thời duy trì.
Ủy thác với Ngân hàng Chính sách Xã hội.
Tiếp tục thực hiện cái thỏa thuận với Ngân hàng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Rồi quỹ hỗ trợ phụ nữ phát triển tỉnh.
Thứ tư đó là thành lập câu lạc bộ doanh nhân nữ tỉnh Tuyên Quang.
Để tạo cái diễn đàn cho phụ nữ giao lưu, học hỏi.
Nâng cao kiến thức, kỹ năng về lập thân, lập nghiệp.
Tạo việc làm và cải thiện thu nhập và vươn lên làm giàu chính đáng.
thực hiện đề án hỗ trợ phụ nữ khởi nghiệp giai đoạn hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi năm
Dù mới hơn một năm triển khai, nhưng đề án đã góp phần nâng cao hiểu biết.
Trách nhiệm của các cấp các ngành, địa phương và các tầng lớp phụ nữ trên địa bàn tỉnh.
Trong lĩnh vực hỗ trợ phụ nữ khởi nghiệp, phát triển kinh doanh.
Hỗ trợ phụ nữ phát triển doanh nghiệp, từ đó thay đổi nhận thức.
Khơi dậy tinh thần khởi nghiệp, tiềm năng, sức sáng tạo của phụ nữ.
Với nhiều cách làm mạnh dạn sáng tạo, Hội Liên hiệp Phụ nữ các cấp.
Đã trở thành chỗ dựa vững chắc của phụ nữ trong phát triển kinh tế.
Trên cơ sở phát huy nội lực, tinh thần hợp tác, tương thân tương ái trong các tầng lớp phụ nữ.
Qua đó góp phần nâng cao đời sống vật chất tinh thần của đông đảo cán bộ, hội viên phụ nữ.
Giúp chị em phấn khởi, tự tin, mạnh dạn khởi nghiệp, vươn lên trong cuộc sống.
Từng bước nâng cao vị thế người phụ nữ trong gia đình và ngoài xã hội.
Góp phần tích cực thực hiện mục tiêu phát triển kinh tế, giảm nghèo, xây dựng nông thôn mới của tỉnh nhà. Phóng sự Phụ nữ.